Tín hiệu còi báo động để cho nhân dân vùng hạ lưu Kẻ Gỗ được biết. Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Hà Tĩnh, từ ngày 16 tháng 11, do ảnh hưởng không khí lạnh tăng cường, nên khu vực Hà Tĩnh tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Vì vậy, một số hồ chứa khác trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh cũng đã được điều tiết xả tràn như hồ Bộc Nguyên, hồ Sông Rác, hồ Kim Sơn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp do xả lũ khẩn trương thông báo, đôn đốc, hướng dẫn người dân.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và tài sản, sẵn sàng ứng phó với các sự cố có thể xảy ra. Tiếp theo chương trình, lắng đọng và.
Hoa đêm diễn Carnegie Live in Việt Nam. Gỡ vướng để thu hút đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP. Ngày 14 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định, lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án Phạm Minh Cường sinh năm 1986, thường gọi là Cường Quắt.
Là đối tượng hình sự có 3 tiền án, trú tại xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về tội cưỡng đoạt tài sản quy định tại khoản 4 điều 170 Bộ luật hình sự.
Quá trình bắt khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình thu giữ nhiều đồ vật tài liệu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo quy định.
Liên quan đến việc thị trường Trung Quốc ngưng nhập tôm hùm bông từ Việt Nam.
Cơ quan chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa trao đổi trực tuyến với vụ giám sát kiểm dịch động thực vật của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Trung Quốc cho biết tôm hùm bông Việt Nam bị ngưng xuất khẩu sang thị trường này là do vướng quy định mới.
Cụ thể, từ tháng 5 năm nay, Trung Quốc đã sửa đổi luật bảo vệ động vật hoang dã.
Trong đó cấm đánh bắt, sử dụng, kinh doanh.
Buôn bán đối với tôm hùm bông và các loài trong danh mục động vật hoang dã nguy cấp cần bảo vệ.
Trong quy định mới này, với tôm hùm bông nuôi, Trung Quốc yêu cầu phải có chứng minh quá trình nuôi rõ ràng, không sử dụng nguồn giống khai thác từ tự nhiên.
Thưa quý vị, tối qua đêm nhạc Carnegie Live in Việt Nam đã diễn ra.
Và cho đến thời điểm này thì có thể khẳng định là đêm nhạc đã thành công ngoài mong đợi. Đêm nhạc không chỉ là mang đến một không gian thưởng thức nghệ thuật đẳng cấp quốc tế mà còn kết nối những trái.
Khá dài từ nghệ sĩ nổi tiếng cũng làm nức lòng khán giả có mặt tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Trong gần 2 tiếng thưởng thức nghệ thuật, người nghệ sĩ tài năng đã mang đến những cảm xúc lưu luyến với Forever in Love cho đến vui tươi sôi động của Desafinado và lắng đọng ở tác phẩm cuối My Heart Will Go On.
Xen giữa những phần trình diễn của ông là phần chơi solo piano và guitar của ban nhạc với 6 thành viên, tác phẩm cùng nam nghệ sĩ đem đến những phút giây thăng hoa trong âm nhạc.
Cùng hợp tác nhằm cải thiện chất lượng hạ tầng, dịch vụ công, phát triển kinh tế xã hội tại Việt Nam.
Do còn nhiều bất đồng, các bộ trưởng thương mại 14 nền kinh tế tham gia sáng kiến khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương vì thịnh vượng IPEF chưa thể đi đến một thỏa thuận đáng kể cho lĩnh vực này.
Trong ngày họp đầu tiên diễn ra bên lề Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2023 tại San Francisco, Mỹ.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cho biết cuộc họp đã có tiến triển về 3 trong số 4 lĩnh vực của sáng kiến khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Our work on sustainable finance is focused on how to mobilize resources to
Vì thịnh vượng mà 14 nền kinh tế đang tham gia thảo luận. Đó là chuỗi cung ứng, năng lượng sạch và cơ sở hạ tầng, thuế và chống tham nhũng.
Tuy nhiên, vẫn còn tồn tại một số vấn đề trong lĩnh vực thương mại đòi hỏi những chuyển động tích cực hơn.
Sáng kiến khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương vì thịnh vượng do chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden khởi xướng vào tháng 5 năm hai nghìn.
Nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa Mỹ và các đối tác trong khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Khu vực này ước tính chiếm khoảng 40% GDP toàn cầu hiện nay.
Sáng kiến này thu hút sự tham gia của 14 nền kinh tế trong khu vực.
Sau một năm đàm phán và thêm 4 tháng rà soát pháp lý, tháng 5 vừa qua, các bên đã đạt được nhất trí về thỏa thuận đầu tiên là chuỗi cung ứng.
Và hiện đang hướng tới thống nhất ba trụ cột còn lại.
Đánh giá về tình hình hiện nay tại Gaza, Liên Hợp Quốc cho rằng không nơi nào và không ai được an toàn.
Lo ngại về tình hình ngày càng tồi tệ ở Gaza.
Cơ quan Liên Hợp Quốc quốc tế về người tị nạn Palestine và Tổ chức Y tế Thế giới đã quyết định rút khỏi khu vực này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres bày tỏ ông vô cùng lo lắng trước tình hình tồi tệ khủng khiếp tại các bệnh viện ở Gaza.
Khi các cơ sở y tế tại vùng lãnh thổ này phải xoay sở với tình trạng không có điện và số lượng thi thể đang phân hủy ngày càng tăng.
Nhân danh nhân đạo, Tổng thư ký kêu gọi ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức.
Các cơ quan của Liên Hợp Quốc đã ngừng cung cấp hỗ trợ ở dải Gaza.
Hiện số người thiệt mạng trong các cuộc tấn công của Israel đã lên tới 12.000 người và khoảng 30.000 người khác bị thương.
Lực lượng phòng vệ Israel ngày hôm qua đưa ra cảnh báo khẩn cấp, yêu cầu dân thường Palestine ở các khu vực Sabra.
Tel Hawa và Zaytun gần thành phố Gaza phải sơ tán ngay về phía nam trước 16 giờ cùng ngày.
Đêm qua, Israel đã huy động máy bay chiến đấu và tàu chiến tấn công hơn 200 mục tiêu trong dải Gaza.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.